Các bệnh viện bước vào cơ chế tự chủ về tài chính đã đòi hỏi phải ngày một nâng cao hơn chất lượng khám chữa bệnh.
Và chất lượng phục vụ người bệnh.
Dinh dưỡng tiết chế phục vụ bệnh nhân trở thành một phần trong công tác điều trị.
Để thực hiện bộ tiêu chí đánh giá chất lượng bệnh viện về mặt dinh dưỡng tiết chế của Bộ Y tế.
Sở Y tế cùng Trung tâm Dinh dưỡng Tp Hcm đã tổ chức nhiều hoạt động chuyên môn về chủ đề này.
Tại cuộc hội thảo sáng ngày 31 tháng 5 năm 2019, đại diện của Trung tâm Dinh dưỡng thành phố.
Cùng đại diện Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã công bố kết quả phân tích.
việc thực hiện tiêu trí chất lượng bệnh về dinh dưỡng trong hai năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Tại 11 bệnh viện đa khoa khu vực và 22 bệnh viện đa khoa cấp quận, huyện trên địa bàn thành phố.
Phân tích những kết quả khảo sát cho thấy, dù công tác dinh dưỡng có tiến bộ qua từng năm.
Nhưng vẫn còn nhiều hạn chế, đó là cơ sở vật chất cho công tác dinh dưỡng còn thiếu và cũ.
Nhân sự các khoa dinh dưỡng còn biến động và thiếu hụt.
Bên cạnh đó, các tài liệu truyền thông về dinh dưỡng chưa đạt chuẩn.
Nghiên cứu khoa học dinh dưỡng chất lượng chưa cao cũng như chưa có nhiều công tác hội chẩn dinh dưỡng.
Đó chính là những thách thức mà ngành dinh dưỡng thành phố cần phải tìm ra giải pháp.
Để các bệnh viện ngày một nâng cao hơn nữa uy tín khám chữa bệnh và phục vụ của mình.